Những ngày qua, tình trạng thiếu trầm trọng nguồn vaccine 6 trong 1 để tiêm cho trẻ diễn ra khá phổ biến tại Quảng Ngãi.
Điều này dẫn đến tình trạng chen lấn, tranh giành lộn xộn tại trung tâm y tế.
Tuy nhiên, nhiều vị phụ huynh vẫn không mua được vaccine cho con em mình.
Có mặt từ 3 giờ sáng tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Anh Võ Huy Vũ vẫn không thể chen lấn vào đám đông để lấy số mua vaccine.
Con anh đến nay đã 5 tháng tuổi nhưng chỉ mới tiêm được một mũi vaccine 6 trong 1 cách đây 2 tháng.
Nhiều lần nghe thuốc về trung tâm nhưng số lượng quá ít.
Anh ở xa không thể tới kịp nên đã 3 lần trở về tay không.
Nói chung ở huyện thì tiêm những cái mũi kia là sợ bé nó sốt.
Nên lo ra ngoài tỉnh đây để tiêm cho bé nó khỏi sốt.
Nói chung ai có con cũng lo hết.
Nên là ra đây thì thấy lượng người như vậy này.
Thậm chí bây giờ 3 giờ rưỡi sáng tới bây giờ như bản thân anh là chưa có được một cuốn sổ.
Một cái số mà gọi là để đi vô tiêm cho bé là chưa có luôn.
Từ đầu năm đến nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Quảng Ngãi đã nhập về gần 4.000 liều vaccine 6 trong 1.
Tuy nhiên, nhu cầu tiêm vaccine cho trẻ tăng cao nên lượng vaccine không đủ đáp ứng cho người dân.
Mỗi tháng toàn tỉnh Quảng Ngãi cần hơn 1.000 liều vaccine 6 trong 1.
Nhưng lượng thuốc nhập khẩu từ các hãng sản xuất vaccine về địa phương.
Từ 100 đến 150 liều, thấp hơn 10 lần so với nhu cầu.
Mỗi ngày có từ 500 đến 600 phụ huynh đăng ký tiêm vaccine cho trẻ con.
Do vậy, khi có thông tin vaccine về trung tâm thì lại xảy ra tình trạng chen chúc.
Xếp hàng chờ đợi gây hỗn loạn tại các trung tâm y tế.
Tình trạng lộn xộn tại các trung tâm y tế ở Quảng Ngãi liên tục diễn ra trong thời gian qua.
Do thiếu nguồn vaccine cho trẻ.
Trong khi bị động về nguồn vaccine, ngành y tế Quảng Ngãi cũng chưa có biện pháp gì.
Để giảm tải, tránh xảy ra những phát sinh tại các trung tâm y tế.